Hàng năm mỗi khi hè đến, tình trạng tai nạn đuối nước ở trẻ nhỏ trong cả nước tăng đột biến.
Đặc biệt là đối với học sinh các cấp. Tại Quảng Bình, chỉ trong vòng chưa đầy một tuần.
Đã có tới 9 em bị đuối nước thương tâm. Đây là hồi chuông cảnh báo về công tác quản lý.
Trong mỗi dịp hè, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tối ngày 28 tháng 5, một học sinh lớp 7 và hai học sinh lớp 4 trú tại xã Tân Hóa.
Huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, rủ nhau đi bắt cua tại một khe suối gần nhà và bị đuối nước tử vong.
Trước đó ngày 23 tháng 5, cũng tại hai huyện Minh Hóa và Tuyên Hóa.
Đã xảy ra hai vụ đuối nước thương tâm khiến năm học sinh tử nạn.
Ngày 24 tháng 5, tại huyện Bố Trạch, một em học sinh khác trong lúc đi cào hến phụ giúp gia đình.
Cũng bị đuối nước. Như vậy, chỉ trong vòng chưa đầy một tuần đã có 9 em học sinh đuối nước thương tâm. Trong hoàn cảnh mưu sinh của những người nghèo á, thì bản thân tôi thì cũng nói thật sự là cũng một nỗi lo âu cho toàn những trẻ em nói chung của huyện Minh Hóa, huyện nghèo á, thì cũng mong muốn thì được măn răng mà giải thoát sau này cho trẻ em đỡ vất vả mưu sinh trong.
Các vụ đuối nước liên tiếp xảy ra và tất cả các nạn nhân đều là những em học sinh.
Đều sống ở vùng nông thôn nên hạn chế về ý thức phòng chống đuối nước.
Nhiều em học sinh do hoàn cảnh khó khăn nên đã tranh thủ kỳ nghỉ hè để mưu sinh kiếm thêm thu nhập.
Bên cạnh đó, môi trường sống, học tập.
Sinh hoạt của trẻ em ở vùng nông thôn đang thiếu an toàn là nguyên nhân chính của các vụ đuối nước thương tâm. Chúng tôi đã xây dựng các kế hoạch về tích cực tuyên truyền và.
kinh hoạt của trẻ em ở vùng nông thôn đang thiếu an toàn là nguyên nhân chính của các vụ đuối nước thương tâm
kinh hoạt của trẻ em ở vùng nông thôn đang thiếu an toàn là nguyên nhân chính của các vụ đuối nước thương tâm
Tác phòng chống tai nạn đuối nước cho trẻ em, xây dựng môi trường sống an toàn cho trẻ em cần được tăng cường.
Bên cạnh đó phải duy trì tốt các hoạt động sinh hoạt hè, công tác quản lý trẻ em trong dịp hè.
Để mỗi mùa hè về thực sự là khoảng thời gian vui chơi lành mạnh, bổ ích cho trẻ em.